Theo phản ánh của người dân trên một số tuyến đường tỉnh và cả quốc lộ trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thì hiện các tuyến đường này đang rơi vào tình trạng xuống cấp.
Nguyên nhân được xác định là do nhiều phương tiện ô tô chở quá tải trọng đi qua khiến cho mặt đường cầu cống bị hư hỏng.
Đây là những hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi lại trên tuyến quốc lộ 2D.
Những chiếc xe tải chở vật liệu xây dựng vẫn hàng ngày lưu thông qua đây.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra các phương tiện, phát hiện xe chạy quá tải. Qua kiểm tra thì tình trạng xe là quá tải, về nghi là quá tải thì có, nhưng mà xe mà lái xe họ không chấp hành, họ thường thường họ nấp ở một địa điểm nào đó hoặc là họ di chuyển ra đường khác họ đi, chẳng hạn như họ đi theo quốc lộ 70, họ về xuôi về Phú Thọ, phát hiện xe quá tải, hiện giờ cái xe này đang quá tải 52% thì cho anh em chúng tôi đang tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định của.
Quốc lộ 2D vốn là đường Hoàng Thi cũ.
Nằm trên địa phận huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đây là tuyến đường cảnh quan đẹp, có điều kiện thuận lợi phát triển du lịch thắng cảnh vùng Hồ Thác Bà.
Tuy nhiên, chỉ trong thời gian ngắn đưa vào sử dụng, tuyến đường đã xuống cấp, khiến cho việc lưu thông của người dân gặp khó khăn.
Bên cạnh quốc lộ 2D thì tỉnh lộ 166 cũng xuống cấp nghiêm trọng.
Các lực lượng chức năng dù đã vào cuộc, nhưng xem ra việc xử lý những phương tiện chở quá tải trên tuyến đường này dường như vẫn chưa được triệt để.
Công ty bảo trì đường bộ 2 thì cũng hàng năm cũng có sửa chữa, nhưng mà thực ra thì đổ cái đất cấp phối vào thì nhiều lúc nó cũng đảm bảo, nhưng mà mưa gió vào nó cũng lầy lội.
Hiện nay là rãnh thì nó cũng không đảm bảo.
Thứ ba nữa là người dân đi lại, thế rồi kể cả thậm chí học sinh đi lại rất khó khăn.
Mưa thì lầy lội mà nắng rất là bụi.
Cũng mong được sự quan tâm của nhà nước đầu tư nâng cấp cái đường này.
Nếu như mà không được đầu tư nâng cấp thì chỉ có sửa chữa đất cấp phối.
Vào như này thì cũng không đảm bảo được.
Trước thực trạng trên, tỉnh Yên Bái cần có biện pháp xử lý quyết liệt các xe quá tải trọng, sớm nâng cấp, sửa chữa những tuyến đường bị hư hỏng để bảo đảm đi lại cho người dân.